Vào ngày 22 tháng 11, giám đốc cơ quan tình báo Israel đã đến Qatar để thảo luận với thủ tướng nước chủ nhà.
Về những chi tiết cuối cùng trong thỏa thuận ngừng bắn tạm thời và trao trả con tin giữa Israel và phong trào Hamas kiểm soát dải Gaza.
Hiện thỏa thuận này vẫn còn những điểm chưa thống nhất, mặc dù các bên đã chính thức phê chuẩn.
Những điểm này bao gồm cơ chế trao trả con tin cũng như thời điểm lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Hamas đã tuyên bố sẽ bắt đầu ngừng bắn từ 10 giờ ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương.
Trong khi phía Israel vẫn chưa chính thức xác nhận.
Trước đó cùng ngày, Cố vấn an ninh quốc gia Israel Tzachi Hanegbi cho biết các cuộc đàm phán về một số chi tiết trong thỏa thuận vẫn đang diễn ra.
Ông nhấn mạnh việc trả tự do cho các con tin sẽ không diễn ra trước ngày 24 tháng 11.
Trong diễn biến liên quan, theo các bác sĩ, quân đội Israel đã bắt giữ giám đốc bệnh viện Al-Shifa, tổ hợp y tế lớn nhất ở dải Gaza.
Hãng tin AFP cho biết giám đốc Muhammad Abu Samiya.
đã bị bắt vào ngày hai mươi ba tháng mười một cùng với một số nhân viên y tế khác
hãng tin afp cho biết giám đốc bệnh viện al shifa tổ hợp y tế lớn nhất ở giải gaza